Trong đêm nay, khối khí lạnh và vùng hội tụ gió trên cao đều suy yếu.
Nên mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ giảm dần.
Sang ngày mai trời chuyển tạnh giáo.
Do mưa giảm nên nền nhiệt tại đây có xu hướng tăng dần.
Trong hôm nay và ngày mai, giao động từ 18 đến 26 độ và tiếp tục tăng trong 1 đến 2 ngày tiếp theo.
Đến với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới mưa rông tại đây cũng giảm nhanh.
Trời chuyển tạnh giáo với mức nhiệt trên đà tăng dần.
Cao nhất trong 3 ngày tới, giao động trong khoảng 27 ba mươi độ, riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Không khí lạnh suy yếu, thời tiết ở Trung Bộ vì thế cũng chuyển tốt dần.
Trong đêm nay và ngày mai, Trung Bộ chỉ còn mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh phía Bắc.
Sau đó từ ngày 11 trở đi, mưa giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Song cũng chỉ xảy ra vào đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng trở lại.
Với mức nhiệt ngày đêm tăng lên ở ngưỡng 19 ba mươi một độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có nắng nhiều trở lại.
Nên nền nhiệt trong 3 ngày tới cũng trên đà tăng dần.
Mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều đạt ngưỡng 30 ba mươi ba độ, có nơi còn vượt ngưỡng 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn duy trì thời tiết ít mưa.
Có chăng chỉ xảy ra cục bộ vào thời điểm chiều tối với lượng ít.
Còn ban ngày vẫn là trạng thái tạnh giáo, có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở Nam Bộ, ban ngày trời cũng có nắng.
Nhưng về chiều tối khu vực này có thể xuất hiện mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa rông khá.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Nam Bộ phổ biến từ 30 đến 36 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.